Thưa quý vị, cũng trong chiều nay, Bộ Y tế đã ban hành văn bản về việc phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, người nhập cảnh tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Xét nghiệm PCR âm tính sẽ cách ly tại nơi nhà là 3 ngày thay vì 7 ngày như quy định hiện nay.
Theo đó, hành khách nhập cảnh vào Việt Nam phải đáp ứng nguyên tắc chung là có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Trước khi nhập cảnh 72 giờ, trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Với công dân Việt Nam, người Việt Nam định cư ở nước ngoài và thân nhân, vợ, chồng và con.
Cần được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín trước khi nhập cảnh.
Trường hợp chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín sẽ được tiêm miễn phí trong thời gian cách ly.
Với người nhập cảnh chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine, cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.